Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, dự kiến trong 24 giờ tới sẽ có một đợt áp thấp nhiệt đới di chuyển vào phía Bắc Biển Đông.
Gây mưa to đến rất to tại khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp nhiệt đới, tổ chức kiểm đếm thông báo đến các tàu thuyền trên biển.
Sơ tán người dân tại các khu vực nguy hiểm, thực hiện các giải pháp phòng chống lũ quét, sạt lở đất.
Ra soát, sẵn sàng tiêu úng khu vực trũng thấp, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.